Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên án vụ vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Đối với ông Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á, đối tượng Phùng Ngọc Khánh.
Cựu tổng giám đốc công ty cổ phần M&C cùng 6 đồng phạm bị cáo buộc gây thiệt hại cho ngân hàng Đông Á hơn 5.500 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Phương Bình bị hội đồng xét xử tuyên phạt 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Ông Bình phải chấp hành hình phạt chung là tù chung thân vì đã tổng hợp với ba bản án trước đó.
Bị cáo Phùng Ngọc Khánh, cựu tổng giám đốc công ty cổ phần M&C cũng bị tuyên phạt 19 năm tù về cùng tội danh và phải chấp hành hình phạt chung là 30 năm tù.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 7 năm tù và phải chấp hành hình phạt chung từ 5 năm 6 tháng tù đến 27 năm tù.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Khánh phải bồi thường hơn 5.500 tỷ đồng, trong đó số tiền gốc là 1.826 tỷ đồng, còn lại là tiền lãi phát sinh vì ông ta là người trực tiếp chiếm đoạt toàn bộ số tiền của Ngân hàng Đông Á cho vay và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hội đồng xét xử cũng kê biên 18 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất diện tích khoảng 41 hectare tại phường An Phú, thành phố Thủ Đức do công ty M&C đứng tên để đảm bảo thực hiện nghĩa vụ thi hành án.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng xác định giá trị tại thời điểm thi hành án đối với 2,6 triệu cổ phần của công ty MNC, phong tỏa diện tích đất khoảng 9 hectare của công ty MNC đã nhận chuyển nhượng của các hộ dân chưa được cấp giấy chứng nhận tại phường An Phú.